Sau một tuần xét xử và nghị án, sáng nay Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt 36 bị cáo.
Trong vụ án sản xuất mua bán hơn 9,4 triệu quyển sách giả.
Trong đó bị cáo Trần Hùng, cựu Phó Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường bị tuyên phạt 9 năm tù về tội nhận hối lộ.
Các bị cáo nguyên là cấp dưới của bị cáo Trần Hùng gồm Lê Việt Phương, cựu phó đội quản lý thị trường số 17.
Cục Quản lý Thị trường Hà Nội bị phạt 30 tháng tù, Phạm Ngọc Hải và Thành Thị Đông Phương.
Đều là cựu kiểm sát viên đội quản lý thị trường số 17, bị phạt lần lượt mức án là 20 tháng tù và 18 tháng tù.
Nhưng đều cho hưởng án treo về cùng tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị cáo Nguyễn Duy Hải, lao động tự do, chú phường Trương Định, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, bị phạt 27 tháng tù về tội môi giới hối lộ.
Nhóm 31 bị cáo còn lại đều bị kết án về tội sản xuất buôn bán hàng giả, trong đó Cao Thị Minh Thuận.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Phú Hưng Phát, công ty Phú Hưng Phát bị phạt 10 năm tù.
30 bị cáo còn lại bị phạt từ 24 tháng tù treo đến 6 năm tù giam.
Bản án sơ thẩm xác định từ đầu năm 2021 đến tháng 6 năm 2021, Cao Thị Minh Thuận đã cùng đồng phạm tổ chức sản xuất hơn 9,4 triệu quyển sách giáo khoa giả các loại.
Thu lợi bất chính hơn 30 tỷ đồng.
Bị cáo Cao Thị Minh Thuận là người chủ mưu cầm đầu, điều hành toàn bộ hoạt động sản xuất, buôn bán sách giáo khoa giả.
Công ty Phú Hưng Phát. Các bị cáo khác đóng vai trò là đồng phạm tham gia giúp sức trong việc quản lý kho hàng hóa, liên hệ các xưởng in, theo dõi công nợ, kết nối các đơn hàng.